Đe dọa, thậm chí là bị đánh đập. Một nhóm đối tượng chuyên thu tiền bảo kê của những người làm nghề xe ôm ở khu vực nhà máy điện tử Samsung, khu công nghiệp Yên Bình vừa bị công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên bắt giữ. Do hoàn cảnh kinh tế gia đình khó khăn, đầu tháng 10 năm 2017, anh Hoàng Văn Thực ở xã Phú Đô, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên tìm đến khu công nghiệp Yên Bình thuộc thị xã Phổ Yên để mưu sinh kiếm sống bằng nghề xe ôm.
Tuy nhiên, khi vừa mới bắt đầu chạy xe ôm, anh Thực đã bị các đối tượng yêu cầu phải nộp tiền bảo kê mới được chạy xe ở khu công nghiệp.
Còn những cái người mà mới vào chạy xe ôm thì các đối tượng phải bắt mỗi người này nộp trước 1 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng sẽ phân cái vị trí để cho các cái xe ôm chạy.
Các xe ôm này sẽ được chạy ở trong khuôn khổ mà các đối tượng cho phép.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Rần khai nhận từ tháng 6 năm 2017 đã thu tiền bảo kê của trên 80 người làm nghề xe ôm.
Tại khu vực nhà máy điện tử Samsung thuộc khu công nghiệp Yên Bình.
Để thuận tiện cho việc quản lý và thu tiền, Rần đã phân công các đối tượng Hoàng, Minh, Diện.
Trực tiếp đi thu tiền của những người làm nghề xe ôm nộp cho Rần.
Số tiền thu được hàng tháng khoảng trên 10 triệu đồng, Rần nộp lại cho một đối tượng ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Và được chia lại 1 triệu đồng. Những người vào làm nghề xe ôm thì lúc vào thì gọi cho em bảo đến cuối tháng thì phải nộp 200.000 đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Rần và Hoàng.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản và đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin mời Bích Liên và Vi Oanh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn biên.
Viên Thu Hương về những thông tin rất đáng chú ý vừa rồi.
Chương trình sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau một ít phút quảng cáo.
Đến rồi làm việc nha. Bữa trưa để Bích Phương lo.
Thật đơn giản, chỉ cần mì khoai tây Omachi, hộp có cây thịt 45 g.
Wow! Đủ lượng thịt giúp bạn đủ sức làm việc tới chiều.
Mì ô ma chi khoai tây này có thịt.
Ôi vị ngon thật đủ đầy.
Ô ma chi giờ đây có thịt nha.
Ô ma chi mì khoai tây giờ có cây thịt.
Mì khoai tây Omachi rất ngon mà không sợ nóng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đối với đối tượng Ibria Ayun, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ea Trun, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng này cao 1m70, lông mày rậm, sống mũi lõm.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Ngoài ra chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã.
Từ hai đơn vị khác nhau của công an tỉnh Đắk Lắk.
Đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Thị Phượng.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Ea Tuyết, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m56 và có sẹo thẳng 3 cm cách 3,5 cm trên sau môi phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và bị công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định truy nã là đối tượng Nguyễn Thanh Hà, sinh năm 1974.
Cao 1m63 và có nốt ruồi 0,3 cm dưới trước mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.